những người có hoàn cảnh khó khăn tại nhiều bệnh viện trên địa bàn có thêm nghị lực để chống chọi với bệnh tật

Thế Hỷ chia sẻ đã thôi thúc nhóm thiện nguyện gây quỹ Trái tim trên tường hoàn thành thực hiện 5 gói bổ trợ căn bản bao gồm.
Các suất ăn miễn phí cho những bệnh nhân tâm thần, suất ăn dinh dưỡng cho những bệnh nhân hôn mê.
Bảo hiểm y tế, viện phí và học bổng cho những sinh viên trường Đại học Y Dược.
Quỹ thiện nguyện Trái tim trên tường do nhóm các y bác sĩ, các cán bộ y tế hiện đang công tác.
Tại các cơ sở y tế tại thành phố Hồ Chí Minh thành lập, cho đến nay đã gần 3 năm.
Đây là nơi hội tụ những tấm lòng nhân ái, những hoạt động ý nghĩa và thiết thực của các y bác sĩ.
Góp phần san sẻ nỗi đau và vực dậy tinh thần cho các bệnh nhân đang cần lắm sự sẻ chia.
Qua sự kết nối của bác sĩ Huỳnh Thanh Hiển, hiện tại Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh được hưởng trợ cấp tiền ăn hàng tháng.
Gồm 28 bệnh nhân, trong đó khoa nữ thì có 6 trường hợp được hưởng trợ cấp tiền ăn hàng tháng.
Có những trường hợp bệnh nhân có ba anh chị em đều nằm ở ba khoa cũng được hưởng trợ cấp.
Của cái chương trình Trái tim trên tường của bác sĩ Blue Trắng rất là có ý nghĩa.
Những bệnh nhân này rất là nặng nên cần phải có, người ta không thể ăn qua đường miệng được.
Người ta phải ăn qua đường sonde đặt sonde mũi dạ dày để nuôi ăn.
Đối với những bệnh nhân này cần những cái loại cháo dinh dưỡng đặc biệt.
Có thể là hỗ trợ phần dinh dưỡng cho bệnh nhân, giúp bệnh nhân mau bình phục.
Theo thống kê trong năm 2018, Quỹ Trái tim trên tường đã quyên góp được hơn 1 tỷ 900 triệu đồng.
Và tất cả đã đến tay các bệnh nhân.
Trong đó, Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh được nhận hỗ trợ 1.290.000 đồng trên bệnh nhân mỗi tháng.
Với tổng số tiền là gần 418 triệu đồng.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, mỗi tháng bệnh viện nhận 600 suất ăn dinh dưỡng cho bệnh nhân hôn mê.
Với tổng số tiền hơn 216 triệu đồng.
Để hoàn thành tốt sứ mệnh thực hiện 5 gói hỗ trợ đến với bệnh nhân nghèo.
Quỹ thiện nguyện Trái tim trên tường đã có nhiều hình thức gây quỹ khác nhau.
Trong đó có chương trình Đêm nhạc Blue Trắng với thông điệp hát cho yêu thương để gây quỹ.
Chương trình đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của các y bác sĩ công tác trong ngành y ở mọi miền đất nước.
Hỗ trợ cho bệnh nhân nó cũng là một cái điều nhỏ nhoi thôi.
Nó như một bữa cơm, một cái phần viện phí để bệnh nhân ung thư truyền thuốc.
Thì nó cũng chỉ thực sự là nhỏ nhoi, nhưng mà nó chỉ góp, chúng tôi chỉ hy vọng rằng nó san sẻ được phần nào.
Cái nỗi đau và nó vực dậy cái tinh thần cho bệnh nhân thôi.
Một cái hoạt động mà chúng tôi cảm thấy ý nghĩa và trên đường dài đó chính là bảo hiểm y tế.
Tại vì bảo hiểm y tế đó cung cấp cho người nghèo sẽ giúp cho họ một cái phao cứu sinh về kinh tế.
Khi họ chẳng may mắc bệnh mà vào bệnh viện.
Một nắm khi đói bằng một gói khi no là tiêu chí mà nhóm đang xây dựng nhằm tạo sự chia sẻ.
Thấu hiểu giữa thầy thuốc và bệnh nhân, để từ đó giúp đỡ bệnh nhân nghèo.
Có những bữa ăn chất lượng phục hồi sức khỏe, vượt qua khó khăn trong hoàn cảnh ốm đau bệnh tật.
Tạo cầu nối cho những nhà hảo tâm giúp đỡ người nghèo xây dựng tinh thần lá lành đùm lá rách.
Tương thân tương ái hết sức tốt đẹp.
Đồng thời, để các doanh nghiệp có cơ hội thực hiện trách nhiệm xã hội của mình với cộng đồng.
Quỹ Trái tim trên tường tiếp tục mở rộng địa bàn hỗ trợ.
Tiến hành hoạt động tư vấn y học miễn phí cho cộng đồng.
Nhằm bảo đảm cho các hoạt động hỗ trợ được phong phú hơn.
Đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa, xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.